Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng lãnh đạo các ban ngành có buổi làm việc với cán bộ chủ chốt của Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh và một số công ty du lịch về tình hình hoạt động du lịch từ năm 2016 đến tháng 6 năm 2018. Lãnh đạo Sở Du lịch đã báo cáo tình hình hoạt động du lịch của thành phố từ năm 2016 đến nay. Lượng khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh từ 5,2.